Alô, em là người nhà của bệnh nhân Nguyễn Thị Thanh Thế phải không ạ?
Bác là ở bên chỗ team 2 của Đại học Y Dược đó.
Thì bây giờ bác sẽ cho xe cấp cứu để xuống đón mẹ em về cái khoa cấp cứu của bệnh viện Dã chiến quận 8. 5 phút nữa xe sẽ xuống đến nhé. Rồi rồi. Anh lên trước. Kính thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại Bệnh viện Dã chiến quận.
thoài cấp cứu của bệnh viện diễn viên quốc gia
năm phút nửa tháng để xuống đêm nha
Mặt tại thành phố Hồ Chí Minh từ những ngày đầu chống.
Trong đợt dịch thứ tư.